Còn trong sáng nay, nghiệp đoàn nghề cá xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi lại tiếp nhận thông tin.
Từ tàu cá của ngư dân Nguyễn Văn Quang, thôn Châu Thuận Biển, xã Bình Châu, từ Hoàng Sa báo về cho biết.
Vào lúc 9 giờ sáng nay, khi đang đánh bắt ở Hoàng Sa thì đã bị tàu phía Trung Quốc ngăn cản.
và lấy đi hơn 5 tấn hải sản cùng với các trang thiết bị trên tàu.
Hành vi này tiếp tục gây bức xúc cho ngư dân ở làng biển xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Trong những ngày qua, ngư dân xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi bất bình và phản đối.
Trước hành vi ngang ngược của tàu Trung Quốc khi liên tục tấn công đập phá lấy cắp tài sản của tàu cá ngư dân.
Khi đang hành nghề đánh bắt hợp pháp trên quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam.
Chỉ tính riêng ở xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, trong thời gian từ ngày 9 đến ngày 14 tháng.
Tàu Trung Quốc đã tấn công lấy tài sản 3 tàu cá của ngư dân địa phương và làm nhiều ngư dân bị thương tại Hoàng Sa.
Nói chung là lên án đối cái hành động của Trung Quốc và cũng nên đề nghị với nhà nước làm việc với đất nước Trung Quốc là không có thể mà để mà xua đuổi cái nhân dân ngư dân của Việt Nam đánh ở cái vùng biển chủ quyền của hòn đảo Hoàng Sa. Trước hành động ngang ngược của tàu Trung Quốc, ngư dân ở địa phương nơi đây vẫn quyết tâm không chùn bước.
Tiếp tục ra Hoàng Sa bám sát ngư trường, khẳng định chủ quyền.
Như dân của tôi thì cũng đi lò mà quần sơ mà Trung Quốc nó cũng khống chế rồi nó đủ thì bọn tôi cũng phấn đấu của Trung Quốc là vùng biển của quần sơ là của Việt Nam, nên chúng tôi cũng vẫn đi bám biển và cũng giữ cái vùng biển của Việt Nam chúng tôi. Nghiệp đoàn nghề cá xã Bình Châu, huyện Bình Sơn cũng đã báo cáo những thiệt hại.
Mà tàu Trung Quốc gây ra cho tàu cá ngư dân địa phương khi hành nghề ở Hoàng Sa.
Đồng thời đề nghị cơ quan chức năng can thiệp bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của ngư dân.
Bằng sức mạnh tinh thần dân tộc, khẳng định mạnh mẽ vấn đề chủ quyền.
Quốc gia, những ngày này, hàng trăm tàu cá của ngư dân Quảng Ngãi, ngư dân ở làng biển xã Bình Châu.
Vẫn tiếp tục vươn khơi ra Hoàng Sa đánh bắt, bất chấp những hành động gây hấn của các tàu phía Trung Quốc.